Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 26 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm một ca nhiễm COVID-19 và đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 26 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới, đây là ca nhập cảnh được cách ly ngay tại Ninh Bình.
Trong ngày có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Như vậy hiện tổng số ca mắc là 1.169.
Người, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.061 ca, số ca còn đang điều trị là 73 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.901 người.